Theo báo cáo của Thanh tra Bộ Tài nguyên và Môi trường, trong 6 tháng đầu năm đã nhận được hơn 1.700 lượt đơn khiếu nại tố cáo.
Đặc biệt trong đó có tới 1.684 đơn thuộc lĩnh vực đất đai, chiếm tới gần 96% tổng số đơn thư.
Ngoài ra còn có 48 đơn thuộc lĩnh vực môi trường, 24 đơn thuộc lĩnh vực khoáng sản.
6 tháng qua, Bộ Tài nguyên và Môi trường đã tiếp 173 lượt người đến khiếu nại tố cáo.
Nội dung khiếu nại chủ yếu liên quan đến việc thu hồi, bồi thường, hỗ trợ về đất.
Cấp giấy chứng nhận quyền sử dụng đất và một số trường hợp tố cáo sai phạm của chính quyền địa phương trong quản lý đất đai.